Dập lửa. Khi đám cháy được dập tắt, cảnh sát phát hiện 4 người tử vong cùng nhiều tài sản bị thiêu rụi. Hiện lực lượng chức năng đang phong tỏa hiện trường để điều tra nguyên nhân vụ cháy. Còn vào chiều ngày hôm qua 16 tháng 2, một vụ cháy khác cũng đã xảy ra tại khu phố Đức Lợi, thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước, khiến hơn 2,5 hecta cao điều đang cho thu hoạch bị cháy, ước tính thiệt hại rất lớn. Đám cháy được phát hiện vào khoảng 14 giờ 30 phút chiều cùng ngày, sau đó lan rộng ra hàng chục nghìn mét vuông.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước đã điều động hai xe chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường, cô lập khu vực bị cháy, dập tắt đám cháy.
Sau gần 1 giờ đồng hồ dập lửa, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Rất may vụ cháy không gây thiệt hại về người, nhưng cũng đã làm thiệt hại hơn 1 hectare cao su và hơn 1,5 hectare điều đang cho thu hoạch.
Ước tính thiệt hại khá nặng, nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lào Cai cho biết vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam Phạm Văn Kiên sinh năm 1994.
Trú tại xã Thống Nhất, thành phố Lào Cai về tội giết người.
Như tin đã đưa vào khoảng 23 h ngày 9 tháng 2, tức ngày 30 Tết.
Kiên điều khiển xe mô tô mang theo hung khí là một con dao lưỡi dài khoảng 30 cm sang nhà nạn nhân.
Chú tại xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, tìm gặp nhóm đối tượng trước đó có mâu thuẫn với mình.
Tại đây Kiên đã dùng dao đâm nhiều nhát vào người khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Trong vòng 48 giờ đồng hồ sau khi vụ án mạng xảy ra, đến 7 giờ sáng ngày 11 tháng 2.
Lực lượng trinh sát công an huyện Simacai, tỉnh Lào Cai đã bắt được Phạm Văn Kiên.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại một quán internet trên địa bàn.
Đang tổ chức sử dụng ma túy, một nhóm đối tượng đã bị lực lượng công an bắt quả tang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự.
Đối với Lê Trọng Nghĩa về hành vi mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Chí Cường về hành vi mua bán trái phép chất ma túy và cho bảo lãnh ba đối tượng do đang nuôi con nhỏ.
Để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện thu giữ trong nhà có 7 bọc ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy, hai xe mô tô, hai điện thoại di động và nhiều dụng cụ dùng để mua bán.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua xét nghiệm nhanh, cả năm đối tượng trên đều dương tính với ma túy đá.
Tại cơ quan công an, bước đầu Nghĩa khai nhận số tinh thể trong các bọc ni lông trên là ma túy đá.
Do Nghĩa mua về để cùng Cường phân lẻ bán lại kiếm lời và tổ chức cho các con nghiện sử dụng.
Từ nay đến hết ngày 26 tháng 2, ngành đường sắt sẽ bố trí 10 mác tàu chạy từ Hà Nội, Vinh, Đà Nẵng.
Quảng Ngãi, Quy Nhơn, Nha Trang đến ga cuối là ga Sài Gòn, phục vụ người dân đi lại.
Sau nghỉ Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Ngành đường sắt vẫn áp dụng nhiều chính sách giảm giá vé cho tập thể từ 10 người trở lên.
Hướng dẫn viên dịch vụ du lịch, sinh viên giảm giá vé lượt về cho khách mua vé khứ hồi.
Đối với chiều tàu chạy từ thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội, ngành đường sắt thực hiện các chương trình khuyến mãi giảm.
Từ 5 đến 30% giá vé cho hành khách mua vé xe xa ngày, mua tập thể khứ hồi, đối tượng chính sách xã hội.
Bản tin nhanh sáng nay đến đây là hết. Cảm ơn quý vị.